Tại Bangkok của Thái Lan đã diễn ra hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao Hợp tác Mekong Hàn Quốc lần thứ 9 và hội nghị Bộ trưởng Hợp tác Mekong Nhật Bản lần thứ 12.
Đây là hai hội nghị cuối cùng khép lại tuần hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 52 và các hội nghị liên quan.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam tham dự hai hội nghị.
Tại hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao Hợp tác Mekong Hàn Quốc lần thứ 9, các bộ trưởng hoan nghênh chính sách hướng Nam mới của Hàn Quốc.
Với tầm nhìn về một cộng đồng hòa bình và thịnh vượng, lấy người dân làm trung tâm và quyết định tổ chức hội nghị cấp cao Mekong Hàn Quốc lần đầu tiên.
Bên lề hội nghị cấp cao ASEAN Hàn Quốc vào tháng 11 năm nay tại Busan, Hàn Quốc.
Về định hướng hợp tác trong thời gian tới, các bộ trưởng nhất trí tiếp tục triển khai các dự án ưu tiên trong kế hoạch hành động.
Tập trung thực hiện các dự án đóng góp cho phát triển bền vững, trong đó có quản lý và sử dụng bền vững nguồn nước và phối hợp chặt chẽ với Ủy hội sông Mekong.
Tại hội nghị Bộ trưởng Hợp tác Mekong Nhật Bản lần thứ 12, các bộ trưởng nhất trí cần tăng cường hơn nữa hợp tác kết nối.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của phát triển kinh tế phù hợp với bảo vệ môi trường, giảm thiểu thiên tai, gia tăng khả năng thích ứng với biến đổi khí hậu.
Sử dụng và quản lý bền vững nguồn nước sông Mekong.
Các bộ trưởng cũng hoan nghênh Nhật Bản và Hoa Kỳ có sáng kiến thiết lập đối tác năng lượng khu vực Mekong.
Nhằm hỗ trợ các nước Mekong phát triển và bảo đảm an ninh năng lượng một cách bền vững.
Phát biểu tại hai hội nghị sáng nay, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đề xuất một số nội dung hợp tác giữa Mekong với Hàn Quốc và Nhật Bản trong thời gian tới.
Như hỗ trợ các nước Mekong giải quyết các vấn đề biến đổi khí hậu, môi trường, quản lý và sử dụng bền vững, hiệu quả tài nguyên nước sông Mekong.